Tại xã Cam Hải Đông, huyện Cam Lâm, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và khánh thành giai đoạn 1 khu tưởng niệm chiến sĩ Gạc Ma.
Tham dự có hơn 300 đại biểu, gồm đại diện các bộ, ban ngành trung ương, lãnh đạo nhiều tỉnh, thành phố, thân nhân liệt sĩ và các tầng lớp nhân dân địa phương.
Khu tưởng niệm được xây dựng trên khu đất rộng hơn 25.000 m2, thuộc khu 2 khu du lịch Bắc bán đảo Cam Ranh. Kinh phí xây dựng công trình do các tổ chức công đoàn, người lao động cả nước và kiều bào đóng góp trong chương trình Nghĩa tình Hoàng Sa Trường Sa do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phát động từ tháng 3 năm 2000.
Tại buổi lễ, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tiếp nhận 20 tỷ đồng do các cấp công đoàn, công nhân viên chức, người lao động đóng góp xây dựng khu tưởng niệm chiến sĩ Gạc Ma.